Bộ Giao thông Vận tải đang tiếp tục đàm phán với các nhà đầu tư nhằm hoàn thành lắp đặt 44 trạm thu phí không dừng trong năm nay.
Việc triển khai áp dụng hệ thống thu phí tự động không dừng tại các trạm thu phí đường bộ là chủ trương phải thực hiện.
Theo chỉ đạo của Quốc hội và Thủ tướng Chính phủ nhằm đáp ứng yêu cầu của xã hội.
Hướng tới sự hài lòng và thuận lợi cho người tham gia giao thông, bảo đảm sự minh bạch.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, các nhà đầu tư BOT quản lý 40 trên 44 trạm thu phí đã cơ bản thống nhất ký phụ lục hợp đồng với Bộ.
Bộ Giao thông Vận tải đang tiếp tục đàm phán với bốn nhà đầu tư còn lại để bảo đảm tiến độ ký phụ lục hợp đồng trước ngày 10 tháng 7.
Nhằm hoàn thành lắp đặt 44 trạm thu phí trong năm nay theo chỉ đạo của Quốc hội và Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ đôn đốc, chỉ đạo các nhà đầu tư bot bàn giao trạm đang thu phí cho nhà cung cấp dịch vụ.
Để thực hiện thu phí không dừng etc, đồng thời dừng thu phí khi nhà đầu tư bot không ký phụ lục hợp đồng bot với nhà cung cấp dịch vụ trước ngày 31 tháng 8.